Thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 21 ca nhiễm virus Zika và 11 ca nghi nhiễm.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh virus Zika.
Ubnd thành phố triển khai nhiều biện pháp cấp bách để phòng chống dịch.
Và thành lập 6 đoàn đi kiểm tra phòng chống dịch ở các địa phương.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã có tổng cộng 21 người nhiễm virus Zika.
Trên tổng số 28 bệnh nhân ở cả nước.
Các ca bệnh nằm rải rác ở 11 trên 24 quận huyện và đang có nguy cơ lây lan nhanh.
Trước tình hình Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố thành lập.
Ban chỉ đạo phòng chống sốt xuất huyết và Zika công bố dịch virus Zika.
Ở cấp phường xã trên phạm vi toàn thành phố, trong đó ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Của 24 quận huyện phải triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Huy động toàn dân ra quân diệt muỗi và lăng quăng.
Báo cáo công tác phòng chống dịch bệnh ở địa phương cho Sở Y tế và Ủy ban Nhân dân thành phố.
Vào mỗi buổi chiều hàng ngày, ngoài 30 điểm giám sát phòng chống dịch.
Sở Y tế thành phố sẽ triển khai thêm 16 điểm giám sát tại các bệnh viện tư nhân.
Đồng thời triển khai các chiến dịch ra quân phòng chống dịch, kiên quyết không để dịch lây lan.
Ra cộng đồng và thành phố sẽ tăng cường công tác kiểm tra phòng chống dịch Zika ở các địa phương.
Trong thời gian qua, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã phê bình lãnh đạo.
Ba quận huyện là quận 12, Bình Thạnh và huyện Hóc Môn vì đã thực hiện không tốt công tác.
Vệ sinh môi trường, tiêu diệt muỗi lăng quăng trên địa bàn.
Hiện ngoài virus Zika, thành phố cũng đang trong cao điểm của bệnh sốt xuất huyết.
Khi có hơn 15 trường hợp nhiễm bệnh, do đó Ủy ban Nhân dân thành phố cũng giao cho các địa phương.